Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa bắt Hoàng Đình Tuấn, 40 tuổi, biệt danh là Tuấn Phò Mã 36 để điều tra tội đánh bạc.
Nghi phạm bị đưa về trụ sở công an huyện Yên Phong từ 6 giờ sáng nay để phục vụ điều tra.
Trên VN Express, một nguồn tin cho biết Tuấn bị bắt do cá độ trong lúc chơi bia tại địa bàn huyện Yên Phong mấy ngày trước.
Nghi phạm không bị bắt quả tang mà trong quá trình cảnh sát truy xét.
Nhà chức trách hiện chưa áp dụng các biện pháp tố tụng khác với Tuấn.
Tuấn Phỏ Mã còn được gọi là Tuấn 36, thời gian gần đây nổi tiếng trên các nền tảng mạng xã hội.
Với những clip đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động trong quá trình làm nhiệm vụ.
Người này sở hữu kênh TikTok Tuấn Phỏ Mã 36 với hơn 300.000 lượt theo dõi và có hơn 3,7 triệu lượt thích cũng như nhiều video triệu view.
Hoàng Đình Tuấn thường gọi là Tuấn Phỏ Mã bị công an huyện Yên Phong bắt để điều tra về tội đánh bạc.
Vụ việc đang được các lực lượng chức năng huyện Yên Phong và Bắc Ninh tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định.
Hoàng Đình Tuấn trước đây là một tài xế ô tô.
Hơn một năm trở lại đây, Tuấn trở thành hiện tượng trên mạng xã hội với những clip quay lại quá trình làm việc của cảnh sát giao thông.
Thu hút rất nhiều lượt xem, chia sẻ và bình luận.
Trên mạng xã hội Facebook, TikTok hay YouTube xuất hiện nhiều clip của Tuấn Phỏ Mã hay Tuấn Bà Sáu.
Tuấn truyền quay các video cách né cảnh sát giao thông và giải thích về luật giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, nhiều clip của Tuấn Phỏ Mã cũng ghi lại cảnh người này xin lực lượng chức năng bỏ qua lỗi vi phạm của người đi đường.
Đáng nói trên các clip, khi thấy sự xuất hiện của Tuấn Phỏ Mã, nhiều tổ đội cảnh sát giao thông lại ngay lập tức bỏ qua vi phạm.
Thậm chí có cả hình ảnh tổ công tác đang đứng làm nhiệm vụ nhưng thấy xe của Tuấn Phỏ Mã đi qua liền vội thu bàn ghế chuyển đi nơi khác.
Các clip của người này ngoài quay hình ảnh của lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, còn có nội dung bán máy cạo râu, thu hút sự chú ý của hàng trăm nghìn lượt xem.
Từ đó nhiều người đặt câu hỏi Tuấn Phỏ Mã là ai mà có sức ảnh hưởng như vậy?
Trước đó, trên báo Công an Nhân dân Online cũng đăng tải bài viết ghi hình cảnh sát giao thông đăng lên mạng xã hội "Thế giới ảo gây hệ lụy thật" có nhắc tới trường hợp của Tuấn Phỏ Mã.
Trước sự bùng nổ và tác động mạnh mẽ của mạng xã hội và các nền tảng giải trí, ai cũng có thể dễ dàng nổi tiếng.
Có lẽ vì hào quang ảo đó, nhiều người đã làm những video phản cảm, dân chủ quá trớn, thậm chí làm các clip trêu ghẹo cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Hoặc quay cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ để tạo áp lực, câu view.
Họ đâu biết rằng trong thế giới ảo ấy lại gây ra những hệ lụy thật, gây ảnh hưởng nghiêm trọng cho đời sống xã hội.
Một nữ tiktoker gần đây đã tạo sự chú ý và tranh cãi khi liên tục quay clip có hành động gây rối, trêu ghẹo lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Người phụ nữ này có hành động léo đéo đi theo, áp sát các chiến sĩ, liên tục nói câu em yêu anh và gọi tên các đồng chí cảnh sát, gây mất trật tự, ảnh hưởng đến công việc chuyên môn của lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Đáng nói, hành vi của người phụ nữ này diễn ra trong nhiều ngày, nhắm vào nhiều cảnh sát giao thông tại nhiều chốt trên địa bàn Hà Nội.
Các clip gây dối trêu ghẹo cảnh sát giao thông sau đó đã được đăng tải trên nền tảng mạng xã hội như Facebook, TikTok, thu hút đông đảo lượt tương tác mỗi ngày.
Dưới các clip, một bộ phận cộng đồng mạng cho rằng hành vi của người phụ nữ là quá trớn, gây ảnh hưởng đến lực lượng chức năng, làm phiền người khác, thậm chí có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Rõ ràng hành động của người phụ nữ này là không thể chấp nhận được. Cảnh sát giao thông là lực lượng thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm hành chính về giao thông đường bộ nhằm giảm thiểu các vi phạm có thể gây mất an toàn giao thông.
Trước hành động quá trớn này, đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội cho biết, qua xác minh ban đầu, người phụ nữ có dấu hiệu bị ảnh hưởng sức khỏe và tâm lý.
Nguyên nhân là chị này từng trải qua một vụ tai nạn giao thông. Trước tình trạng trên, cán bộ cảnh sát giao thông đã nhắc nhở và cương quyết yêu cầu người phụ nữ dừng ngay hành động.
Đồng thời, đội cảnh sát giao thông số 1 đã yêu cầu chị viết cam kết không tái phạm hành vi này.
Dư luận không chỉ bức xúc với những clip làm trò cợt nhả quá trớn, mà thời gian gần đây còn bức xúc với các video của một người hoặc một nhóm chuyên đi quay các chốt cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ.
Các đối tượng này lợi dụng việc giám sát để tạo áp lực, thậm chí uy hiếp, can thiệp đến lực lượng làm nhiệm vụ.
Hành động của những người này rất nhạy cảm, họ đứng ở làn ranh giới mong manh giữa giám sát lực lượng thực thi công vụ và vi phạm pháp luật.
Nổi nhất trong số đó là tiktoker Tuấn Phỏ Mã 36, người thường xuyên có những clip đối phó với cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động trong quá trình làm nhiệm vụ.
Trong các video đăng tải của mình, tiktoker này thường xuyên hướng dẫn các tài xế lái xe an toàn trên các cung đường.
Đồng thời chia sẻ các tình huống tranh luận với lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động trong quá trình làm nhiệm vụ và xử lý vi phạm.
Đáng nói, có nhiều clip được cho là gây nhiễu khi can thiệp cả việc xử lý vi phạm của cảnh sát giao thông.
Liên quan đến việc quay phim chụp ảnh lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động khi thi hành công vụ, có nhiều ý kiến tranh luận.
Có ý kiến cho rằng người dân có quyền giám sát lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động.
Nên việc ghi âm ghi hình rồi phát trực tiếp lên mạng xã hội là bình thường, là quyền của người dân.
Thế nhưng vẫn có rất nhiều ý kiến không đồng tình vì người dân có quyền giám sát.
Nhưng không được lạm dụng quyền đó để cản trở hoạt động nghiệp vụ, xâm phạm các quyền về hình ảnh cá nhân.
Một vụ việc xảy ra vào tối ngày 12 tháng 2 năm 2023.
Tổ công tác I-11 141 thực hiện lập chốt tại nút giao Lê Trọng Tấn, khu đô thị Park City Hà Đông.
Một phần đường Lê Trọng Tấn hướng từ Hoài Đức đi Hà Đông được lực lượng chức năng ngăn lại để kiểm tra nồng độ cồn với tài xế.
Đến 20 h 35 phút cùng ngày, tổ công tác yêu cầu dừng ô tô mang biển kiểm soát 30H 484XX do tài xế VDN sinh năm 1995.
trú tại Phú Thọ điều khiển để kiểm tra.
Thế nhưng tài xế này không chấp hành việc kiểm tra nồng độ cồn.
Mà yêu cầu tổ cảnh sát 141 cho kiểm tra chuyên đề kế hoạch công tác.
Trung tá Nguyễn Đức Huấn, tổ trưởng tổ công tác Y111 141 giải thích cho tài xế VDN.
Về việc người vi phạm không được phép kiểm tra chuyên đề của tổ cảnh sát 141 vì đây là kế hoạch mật do Công an Hà Nội ban hành.
Nhưng tài xế N tiếp tục yêu cầu phải cho xem kế hoạch.
Tài xế liên tục dùng điện thoại quay clip và phát trực tiếp sự việc lên mạng xã hội.
Kêu gọi những người khác đến chốt kiểm tra để giúp sức.
Sự việc kéo dài đến 23 h 30 phút cùng ngày, tuy tài xế không chịu hợp tác.
Nhưng lực lượng cảnh sát 141 vẫn kiên quyết lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi không chấp hành kiểm tra nồng độ cồn.
Chưa kể một số kẻ xấu lợi dụng quyền này với mục đích gây dối trật tự xã hội.
Phá hoại xâm phạm đến quyền lợi ích hợp pháp của người thi hành công vụ.
Nói về vấn đề này, Thiếu tá Phạm Văn Chiến, đội trưởng đội cảnh sát giao thông số 6.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội cho rằng.
Việc công dân quay phim, chụp ảnh để giám sát lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Theo đúng quy định của pháp luật là bình thường.
Thế nhưng có nhiều trường hợp đòi quay video muốn sử dụng nền tảng mạng xã hội để câu like, câu view.
Các lực lượng chức năng có nhiệm vụ giải thích các thông tư nghị định.
Cũng như chỉ cho họ các trang công khai kế hoạch.
Được giải thích nhưng họ vẫn cố tình không chấp hành.
Cán bộ làm nhiệm vụ sẽ lập biên bản và lấy nhân chứng là người xung quanh.
Dùng thiết bị nghiệp vụ quay lại các hành vi vi phạm để làm cơ sở xử lý sau này.
Tháng 4 năm 2019, Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái cũng thực hiện lệnh khám xét nhà khẩn cấp.
Và bắt tạm giam đối với Trần Đình Sang, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại tổ 40 phường Minh Tân, thành phố Yên Bái, để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 18 tháng 9 năm 2019, Tòa án Nhân dân tp Yên Bái đã tổ chức xét xử sơ thẩm với bị cáo Trần Đình Sang.
Căn cứ vào hồ sơ vụ án, tính chất mức độ vi phạm pháp luật của bị cáo.
Các tình tiết giảm nhẹ và quy định tại khoản 1, điều 330 Bộ luật hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Đình Sang 2 năm tù giam.
Nhắc đến Trần Đình Sang, cư dân mạng đã trở nên quen thuộc với trang mạng xã hội Facebook Trần Đình Sang và những người bạn.
Đây là một người chuyên đăng tải những hình ảnh video clip để gây dối và hạ uy tín của lực lượng công an trên toàn quốc.
Luật sư Nguyễn Văn Tuấn, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn TGS thuộc đoàn luật sư tp Hà Nội cho rằng.
Luật pháp hiện hành không cấm người dân quay phim, chụp ảnh, giám sát lực lượng cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ.
Người dân được quyền làm những gì pháp luật không cấm.
Từ ngày 15 tháng 1 năm 2020, người dân có quyền giám sát lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ thông qua thiết bị ghi âm, ghi hình.
Việc ghi hình được quy định trong thông tư 67/2019 TT-BCA, cụ thể người dân có quyền giám sát bằng thiết bị ghi âm ghi hình.
Nhưng phải đảm bảo các điều kiện, không làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của cán bộ chiến sĩ khi đang thực thi nhiệm vụ.
Ngoài khu vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông và tuân thủ các quy định pháp luật khác.
Đặc biệt, trước khi thực hiện quyền giám sát thì chính người dân cần thực hiện nghĩa vụ chấp hành quy định của pháp luật.
Qua đó tránh hành vi chống đối, thậm chí dẫn đến vi phạm pháp luật và bị xử lý trách nhiệm hình sự.